Công an huyện Xuân Lộc, Đồng Nai đã bàn giao hồ sơ cùng ba đối tượng.
Nguyễn Hiếu Nghĩa, 42 tuổi, Phan Thanh Hiếu, 28 tuổi và Trịnh Minh Trung, 24 tuổi.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai để phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Điều tra về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng theo thẩm quyền.
Trước đó do mâu thuẫn qua mạng xã hội TikTok với anh Đỗ Thanh Sang, 38 tuổi.
Chú xã Xuân Thọ, huyện Xuân Lộc, nên ngày 1 tháng 2.
Nghĩa đã gọi điện nhờ Đào Văn Yên, 31 tuổi, hiện đang bỏ trốn.
Chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lái xe chở đi gặp Sang.
Trên đường đi, Yên và Nghĩa đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ mượn khẩu súng của Hiếu mang đi.
Khi đến trước cổng nhà Sang, bị Sang chạy vào nhà lấy dao đuổi chém.
Nên Nghĩa đã lấy súng ra để trên xe ô tô bắn hai phát vào khu vực nhà Sang.
Rồi cùng Yên lên xe ô tô lái đi.
Hai đối tượng đã bị bắt sau gần một ngày gây án.
Hiện cơ quan công an đang truy bắt đối tượng Đào Văn Yên để xử lý theo quy định của pháp luật.